Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.
Thưa quý vị và các bạn, cúm có thể xuất hiện ở mọi lứa tuổi và gây bệnh ở nhiều mức độ.
Từ trung bình tới nghiêm trọng, kịp thời nhận biết các dấu hiệu đặc trưng.
Cũng như đưa trẻ đến các cơ sở y tế uy tín để thăm khám, điều trị kịp thời.
Nội dung cụ thể sẽ có trong Sức khỏe 365 ngày hôm nay với tư vấn từ chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.